Liên quan đến xung đột tại Gaza, Liên Hợp Quốc đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra nạn đói.
Đe dọa hầu như tất cả mọi người dân ở Gaza, trong khi chương trình Lương thực Thế giới cảnh báo.
Mức độ tuyệt vọng chưa từng thấy, cơ quan cứu trợ của Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn.
Palestine UNRWA cho rằng nạn đói ở dải Gaza có thể được ngăn chặn nếu hàng viện trợ quan trọng.
Được phép vào vùng lãnh thổ này. Lần gần đây nhất, UNRWA có thể cung cấp viện trợ.
Lương thực cho phía Bắc Gaza là cách đây hơn một tháng vào ngày 23 tháng 1. Trong khi đó,
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA cho biết tình hình ở phía bắc Gaza.
Là vô cùng nghiêm trọng, trong khi tình hình ở phía nam vùng lãnh thổ này cũng gây quan ngại không kém.
Cơ quan y tế do Hamas điều hành ở Gaza cho biết các chiến dịch quân sự của Israel tại dải đất này.
Cũng đã khiến gần 30.000 người thiệt mạng, phần lớn là phụ nữ và trẻ em. Gaza cũng đang phải đối mặt.
Với cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng, phần lớn người dân phải rời bỏ nhà.
Cửa đi lánh nạn và sống trong điều kiện thiếu thốn trầm trọng với lương thực, nước uống và thuốc men.